Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Nai long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 320 năm hình thành và phát triển Biên Hòa Đồng Nai.
Đây là một dấu mốc quan trọng trong quá trình hình thành và phát triển của vùng đất giàu truyền thống văn hóa, lịch sử và đấu tranh cách mạng.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã điểm lại quá trình hình thành và phát triển vùng đất Biên Hòa Đồng Nai trong 320 năm qua.
Theo đó, năm 1698, Lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh được chúa Nguyễn Phúc Chu cử vào kinh lược xứ Đàng Trong và thiết lập chủ quyền của Tổ quốc trên vùng đất mới phương Nam, thành lập dinh Trấn Biên và dinh Phiên Trấn.
Từ đây, miền đất Đồng Nai Gia Định đã xác lập được hệ thống hành chính.
Trải qua quá trình hình thành và phát triển, nhiều thế hệ người Biên Hòa Đồng Nai đã đứng lên kiên cường chống giặc giữ làng giữ đất.
Hiện toàn tỉnh có 32 khu công nghiệp đi vào hoạt động, thu hút 43 quốc gia vùng lãnh thổ đến đầu tư.
Với tổng số vốn lũy kế đến thời điểm này là hơn 35 tỷ đô la Mỹ.
Đối với thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, đến nay 133 trên 133 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Địa phương đang hướng đến năm 2019 trở thành tỉnh đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của cả nước.